các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế. Cụ thể, hiện tỉnh Quảng Bình có 33 xã trên 2.232 hộ ngập lụt. Tỉnh Quảng Trị có 15 xã bị ngập từ 0,5 đến 2 mét. Tỉnh Thừa Thiên Huế có 54 xã ngập lụt, trong đó có 6 xã ven sông Bồ, sông Ô Lâu. Huyện Phong Điền có 3 xã.
Ngoài ra, còn ba xã ven sông Yên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cũng chìm trong biển nước.
Mưa lũ đã làm 18 người chết, mất tích và bị thương.
Nghệ An 2, Thừa Thiên Huế 1, Hòa Bình 1 và 10 người mất tích tại Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi.
Năm căn nhà bị tốc mái.
Và khoảng hơn 2.000 hectare lúa, gần 400 hectare hoa màu, 19 hectare nuôi trồng thủy sản bị ngập úng hư hại.
Mưa lũ cũng khiến 44 vị trí trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở ách tắc.
Tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, mưa lớn liên tục kéo dài gây sạt lở nghiêm trọng tại xã Đưng Cơ Nớ.
Theo số liệu ban đầu, đường Trường Sơn Đông sạt lở một điểm dài khoảng 20 mét.
Một số vị trí mặt đường và hệ thống thoát nước bị xói trôi hoặc vùi lấp.
Nhiều đoạn đường giao thông nông thôn cũng bị hư hỏng.
Các cơ quan đơn vị và địa phương huy động lực lượng công an, quân sự lập chốt chặn.
Cảnh báo nguy hiểm đối với người và phương tiện đi qua khu vực bị sạt lở.
Cũng nằm trong vùng ảnh hưởng của mưa lũ, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk hiện có tới hơn 400 ngôi nhà bị ngập lụt.
Quyết tâm bảo vệ an toàn tính mạng cũng như tài sản của nhân dân.
Những ngày qua, lực lượng công an huyện đã triển khai 100% quân số, ứng trực ngày đêm.
Để kịp thời giải cứu người dân từ các vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được khi lực lượng công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đang triển khai lực lượng tìm ứng cứu 14 người dân đi canh tác.
Ở các tròi dãy bị nước lũ bất ngờ đổ về cô lập, không thể trở về với gia đình.
Sau nhiều giờ đồng hồ vượt nước lũ chảy xiết, lực lượng công an đã tiếp cận.
Đưa được 14 người dân này về đến nơi an toàn.
Nhà mình có 5 người sang nay.
Tối qua nước mưa nhiều, sáng nay nước dâng lên cao.
Hôm nay công an xã cũng đi vào cứu em ấy, với gia đình với mấy người cũng thoát nạn.
Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày, nước từ thượng nguồn đổ về bất ngờ.
Đã khiến hàng trăm hộ dân ở huyện Ea Súp phải hứng chịu thiệt hại nặng nề.
Hôm qua là cũng mưa cũng dai dẳng như xong thì tầm 8 giờ là bắt đầu nước lên là lên nhanh không giờ.
Rửa tay, nhất là trâu bò, gà qué là trôi đi hết.
Lực lượng công an huyện đã là hết sức nỗ lực cố gắng.
Từng đồng chí cán bộ chiến sĩ thì lại là có cái tinh thần rất cao để rồi là giúp dân.
Trong cái đợt lũ vừa qua là cái lượng nước nó đổ về rất lớn, chảy xiết.
Cho nên là cái lực lượng là trong quá trình vận chuyển cho người dân cũng hết sức là khó khăn.
Nhưng mà xác định là cái nhiệm vụ của lực lượng công an là phải cứu giúp dân.
Cho nên là anh em cán bộ chiến sĩ là hết sức là quyết tâm.
Thì xuất phát đó thì ngay.
Từ ban đầu là chúng tôi đã triển khai 100% quân số ở công an huyện và công an các xã.
Để rồi là đưa người dân cũng như là cái tài sản từ những cái vùng ngập đến nơi an toàn.
Cho đến bây giờ thì cái lượng nước đã rút.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo các lực lượng công an, các đoàn thanh niên, phụ nữ, công đoàn.
Và công an các xã thì tập trung phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Để rồi là cái thu hoạch cái diện tích lúa mà bị ngập trong cái đợt lũ vừa qua.
Và cái diện tích hoa màu cũng như là khắc phục sửa chữa nhà ở.
Tổng số cái đợt lụt vừa rồi là 390 nhà dân bị ngập.
Cho nên là phối hợp với các lực lượng để rồi giúp dân.
Để rồi khắc phục hậu quả thiên tai để rồi ổn định cuộc sống.
Tính đến nay, tại huyện Ea Súp đã có gần 400 ngôi nhà bị ngập lụt.
Trong đó xã Cư Cơ Bang có 21 hộ, thị trấn Ea Súp 20 hộ.
Xã Ea Rốc 279 hộ, Ea Bung 58 hộ, xã Gia Lơi 12 hộ.
Tất cả các hộ này đều được lực lượng công an huyện và chính quyền địa phương.
Tổ chức sơ tán người và tài sản đến nơi an toàn.
Về sản xuất nông nghiệp, mưa lũ đã gây thiệt hại gần 2.000 hecta lúa và hoa màu.
Hơn 11 hectare ao cá bị ngập, trên 900 con gia súc gia cầm bị nước lũ cuốn trôi.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tổ chức lực lượng tích cực hỗ trợ người dân.
Khắc phục những khó khăn do mưa lũ gây ra, phối hợp cùng quân đội và chính quyền địa phương.
Tổ chức thu hoạch lúa hoa màu, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống sau lũ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, cộng dồn tất cả các đợt dịch.
Đến nay, Việt Nam có hơn 867.200 ca mắc COVID-19, trong đó có gần 793.000 người đã được điều trị khỏi.
Đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh, số bệnh nhân nặng đã giảm rõ rệt.
Có hai trong 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới là Bắc Cạn và Hòa Bình.
Tổng số liều vaccine phòng bệnh đã được tiêm cho người dân là hơn 63,4 triệu liều.
Thưa quý vị, tỉnh Nghệ An đã từng cơ bản khống chế được dịch COVID-19.
Sau một tuần qua, dịch bệnh lại có chiều hướng diễn biến phức tạp và khó lường trở lại.
Khi liên tiếp các trường hợp dương tính trong cộng đồng được phát hiện, đặc biệt có những ca mất dấu.
Chỉ trong 12 giờ đồng hồ, tính từ 18 giờ chiều ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng nay.
Địa phương này đã phát hiện 25 trường hợp nhiễm mới tại các huyện Con Cuông, Quế Phong, Tân Kỳ, Yên Thành.
Tương Dương, thị xã Hoàng Mai và thành phố Vinh.
Trong số này thì có 19 trường hợp trở về từ các tỉnh phía Nam.
Như vậy, tính đến 6 giờ sáng nay, Nghệ An đã ghi nhận 2.073 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ở 21 huyện, thành phố, thị xã.
Riêng thành phố Vinh tính từ ngày 14 tháng 10 đến nay đã phát hiện 17 trường hợp dương tính trong cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở Y tế tỉnh Nghệ An chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Và các đơn vị trong ngành phối hợp với các địa phương triển khai các giải pháp.
Nhằm nhanh chóng khống chế dịch, trong đó có việc điều tra, nghiên cứu các yếu tố dịch tễ.
Đưa ra nhận định chính xác về tình hình, thực hiện đúng chủ trương của Chính phủ và Bộ Y tế.
Để điều tra khoanh vùng rộng, cách ly, phong tỏa hẹp.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa ký ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 tương đương với cấp độ 1.
Theo đó, cho phép vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Lưu thông vận chuyển hàng hóa nội thành hoặc liên tỉnh thành được phép hoạt động.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích hoạt động.
Và thực hiện các biện pháp kiểm soát tốt mật độ, tần suất khách hàng đến mua.
Cơ sở kinh doanh thực phẩm ăn uống được bán hàng tại chỗ, đảm bảo khoảng cách tối thiểu mỗi bàn 2 mét.
Sở Công Thương hướng dẫn các chợ hoạt động trở lại, đảm bảo điều kiện phòng chống dịch.
Chức sắc, tín đồ và người tham gia hoạt động tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự phải tuân thủ 5K.
Ứng dụng công nghệ khai báo y tế.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, sông hơi, vật lý trị liệu.
Massage, karaoke, quán bar, vũ trường được phép hoạt động.
Cơ sở nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch.
Biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao được phép hoạt động.
Thành phố Cần Thơ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân đến và về từ vùng có dịch ở cấp độ 1 và 2. Người dân.
Cung cấp thông tin trung thực theo yêu cầu của lực lượng chức năng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến các dự án bất động sản trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tông Phước Hoàng Hưng.
Trú tại phường Vĩ Dạ, tp Huế, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Khải Tín.
Phan Minh Thi, giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Khải Tín và Nguyễn Hà Tấn.
Trú tại phường Xuân Phú, tp Huế.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này đã câu kết thành lập nhiều công ty thành viên.
Nhằm mục đích thực hiện các dự án bất động sản và môi giới bất động sản.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu xác định các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của các tổ chức cá nhân hàng chục tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng và để thuận lợi trong công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị.
Tổ chức hoặc cá nhân nào là nạn nhân của vụ án trên.
Hãy liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
theo số điện thoại hai trăm ba mươi bốn ba nghìn tám trăm hai mươi hai tám trăm năm mươi bảy
Hoặc đồng chí Dương, điều tra viên thụ lý vụ án.
theo số điện thoại chín trăm ba mươi năm bảy trăm ba mươi bảy trăm bảy mươi chín
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Chất ma túy, hai đối tượng là Võ Văn Thiện và Hồ Gia Viễn.
Vừa bị công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Tại một cây xăng ở phường 9, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt quả tang Thiện.
Đang đi giao hai gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy.
Qua đấu tranh, Thiện khai nhận đi giao ma túy.
Theo sự chỉ đạo của Hồ Gia Viễn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Viễn.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều túi ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng với tổng trọng lượng gần 100 g.
Ma túy đá và thuốc lắc, một khẩu súng màu đen.
Và một số vật dụng khác.
Vì cho rằng thanh niên đang ngồi trong quán nói chuyện láo.
Võ Ngọc Tín, chú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã cầm chai bia đánh và dùng dao chém nạn nhân.
Gây thương tích 46.
Với hành vi côn đồ coi thường pháp luật này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Võ Ngọc Tín.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào đêm ngày 2 tháng 6.
Tín cùng với bạn đến quán ăn trên địa bàn xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình.
Lúc này bên trong quán có Nguyễn Khánh Nguyên đang ngồi ăn nhậu.
Do quen biết từ trước nên Nguyên đã mời Tín nhậu.
Nhưng Tín không đồng ý và nói Nguyên nói chuyện láo.
Chưa dừng lại ở đó, Tín lấy vỏ chai bia đánh vào đầu Nguyên.
Và tiếp tục lấy con dao chém một nhát vào tay trái của Nguyên.
Gây thương tích.
Gây án xong, Tín đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Bắt quả tang tụ điểm đá gà trên tại phần đất vườn của ông Nguyễn Văn Ẩn.
Thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, 13 đối tượng đã bị bắt giữ, thu tại hiện trường 44 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi đánh bạc.
Cho 30 trường hợp vay tiền với lãi suất từ 3.000 đến 3.500 đồng một triệu một ngày.
Nguyễn Văn Tịnh, chú tại thị xã Duy Tiên, vừa bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nắm tình hình, công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam phát hiện.
Chủ hiệu cầm đồ Thanh Tịnh có địa chỉ tại tổ dân phố Trịnh, phường Duy Minh.
Có dấu hiệu cho vay lãi nặng nên đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Văn Tịnh đã cho 30 trường hợp vay tiền.
Với lãi suất 3 đến 3.500 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với lãi suất 108% đến 120% một.
cơ quan công an xác định đối tượng nguyễn văn tỉnh đã cho ba mươi triệu đồng một triệu một ngày